Một số tỉnh ở miền Tây đã quyết định cho người dân cách ly tại nhà. Đây là giải pháp tình thế khi không còn chỗ cách ly tập trung.
An Giang là một trong các địa phương miền Tây có số người lao động trở về đông nhất trong những ngày qua.
Các trường hợp xét nghiệm âm tính được địa phương cho phép cách ly tại nhà.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh đã chỉ đạo thành lập ban tổ chức tiếp nhận công dân An Giang từ các tỉnh, thành phố tự phát trở về.
Đồng thời, yêu cầu các địa phương khi cách ly người dân tại nhà phải dán bảng cảnh báo.
Căng dây phía trước để người dân biết và giám sát, giao tổ dân phố, khóm ấp theo dõi hàng ngày.
Đối với những hộ dân có hoàn cảnh khó khăn, lãnh đạo tỉnh An Giang yêu cầu các địa phương phải vận động nguồn lực hỗ trợ, không để người dân thiếu đói.
Kêu gọi sự hỗ trợ của xã hội chung tay chăm lo cho người dân tha hương trở về.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh và các hội đoàn thể các cấp ở An Giang cũng nỗ lực chăm lo nấu cơm nấu cháo, mì gói, bánh mì.
Cung cấp nước uống, thuốc men để người dân yên tâm, cảm thấy ấm lòng khi được quê hương đùm bọc.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang, ở những nơi điều kiện nhà ở không đảm bảo cách ly y tế tại nhà.
Nhiều chủ nhà trọ, nhà nghỉ và khách sạn sẵn sàng dành chỗ để bà con cách ly miễn phí.
Còn Chủ tịch UBND huyện An Phú, tỉnh An Giang Trần Hòa Hợp cho biết, đến sáng nay.
Địa phương đã tiếp nhận hơn 4.300 người về từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Trong số này có khoảng 25% người đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Để quản lý cách ly tại nhà, ông Hợp cho biết, An Phú đã tăng cường vai trò quản lý của chính quyền cơ sở.
Đồng thời phát huy các tổ covid cộng đồng.
Mỗi xã chúng tôi thành lập khoảng 70 tổ covid cộng đồng, mỗi tổ quản lý từ 30 hộ gia đình.
Để giám sát theo dõi hàng ngày đối với người cách ly.
Những người có biểu hiện sốt, ho, nhức đầu chỉ cần báo với tổ covid sẽ được đến kiểm tra xử lý.
đồng thời lực lượng công an địa phương tuần tra kiểm tra hai mươi bốn trên hai mươi bốn

Ngoài ra, người dân cũng làm cam kết tuân thủ các quy định về cách ly tại nhà.
Trước nhà người dân cách ly phải được răng dây, treo bảng, nhà có người cách ly, ông Hợp nói.
Địa phương tranh thủ tối đa nguồn xã hội hóa để lo cho bà con, đảm bảo an toàn.
Không để bà con thiếu thốn hay xảy ra nguy cơ lây nhiễm chéo trong khu cách ly.
Chi phí cách ly cụ thể địa phương chưa bàn tới, ưu tiên công tác cách ly đúng quy định.
Đảm bảo an toàn cho bà con trước đã, ông Ngô Văn Tán thông tin.
Bên cạnh hàng ngàn người dân về quê tự.
Phát bằng xe cá nhân, thì tại Quảng Bình, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Tỉnh ủy và Ủy ban dân tỉnh Quảng Bình phối hợp cùng công ty dự kiến tổ chức 4 chuyến tàu.
Đưa người dân Quảng Bình đang tạm trú tại tp hcm và các tỉnh phía Nam về quê.
Cụ thể, đoàn tàu có 14 toa xe gồm 12 toa chở khách, một toa công vụ và một toa phục vụ ăn uống.
Thời gian xuất phát tàu SE 16 là ngày 8 tháng 10 tại ga Sài Gòn lúc 8 giờ.
Tại ga Dĩ An lúc 9 giờ và tại ga Biên Hòa lúc 9 giờ 42 phút.
Tàu SE 18 xuất phát cùng ngày tại ga Sài Gòn lúc 10 giờ 40.
Tại ga Dĩ An từ lúc 11 giờ 42 và tại ga Biên Hòa lúc 12 giờ 22.
Trong ngày 9 tháng 10, hai chuyến tàu gồm SE16 xuất phát tại ga Sài Gòn lúc 8 giờ.
Tại ga Dĩ An lúc 9 giờ và ga Biên Hòa lúc 9 giờ 42.
Tàu SE18 xuất phát tại ga Sài Gòn lúc 10 giờ 40, ga Dĩ An lúc 11 giờ 42.
Và ga Biên Hòa lúc 12 giờ 22.
Hành khách xuống tàu tại các ga Mỹ Đức, Đồng Hới, Hoàn Lão, Minh Lệ và Đồng Lê, tỉnh Quảng Bình.
Số lượng hành khách dự kiến là 2.800 người, thuộc các đối tượng phụ nữ mang thai.
Phụ nữ nuôi con nhỏ dưới 12 tháng.
Học sinh đang học tập tại các trường trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Đi thăm thân, người già, nam trên 60 tuổi, nữ trên 55 tuổi đi thăm thân nhân.
Trước đó, ngày 3 tháng 10, Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn.
Cùng tổ chức chuyến tàu nghĩa tình đưa người dân tỉnh nhà về lại quê hương.
Theo đó, chuyến tàu SE 12 sẽ khởi hành từ ga Sài Gòn.
Với số lượng hành khách là 511 người lớn và 156 trẻ em.
Cũng theo Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn.
Toàn bộ công tác đón, tiễn hành khách tại các ga, vận chuyển trên tàu.
Được thực hiện các biện pháp đảm bảo các quy định về phòng chống dịch.
Nhân viên phục vụ trên tàu dưới ga đáp ứng yêu cầu theo hướng dẫn tạm thời.
Tổ chức hoạt động vận tải hành khách của Bộ Giao thông Vận tải.
Về xét nghiệm SARS-CoV-2 và tiêm đủ 2 liều vaccine.
Trong những ngày qua, hàng nghìn lao động từ tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai.
Long An đã đổ về miền Tây khi các tỉnh thành này nới lỏng giãn cách từ ngày 1 tháng mười.
Theo thống kê của Bộ Công an, hiện có 3,5 triệu người các địa phương cả nước.
Làm việc tại bốn tỉnh thành nói trên, trong đó 2,1 triệu người muốn về quê.
Trước áp lực người sống ở các tỉnh Đông Nam Bộ tự về quê rất đông.
Nhiều tỉnh miền Tây đang quá tải về khả năng cách ly tập trung, nguy cơ lây lan dịch.
Trước đó vào cuối tháng 7, dòng người từ các tỉnh phía Nam cũng chạy xe máy về các tỉnh miền Trung.
Tại trạm kiểm soát y tế dưới chân đèo Hải Vân, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đa số người đi xe máy ở các tỉnh Bắc Trung Bộ trở ra.
Sau quãng đường dài, nhiều người vừa đến trạm đã tìm bóng cây nằm nghỉ.
Cảnh sát giao thông phát cơm, nước uống cho người dân.
Một đội thiện nguyện ở thị trấn Lăng Cô hỗ trợ sửa chữa xe máy miễn phí cho những người có nhu cầu.
Thiếu tá Huỳnh Tuế, đội trưởng cảnh sát giao thông huyện Phú Lộc cho biết.
Trong sáng ngày 4 tháng 10, đơn vị tiếp nhận gần 3 người dân đi xe máy, chia thành nhiều đợt.
Cảnh sát giao thông đã bố trí xe dẫn đường cho đoàn người từ thị trấn Lăng Cô đến huyện Hải Lăng.
Tỉnh Quảng Trị và bàn giao cho lực lượng chức năng của tỉnh bạn.
Ông Đặng Hữu Phúc, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Người lao động đi xe máy về quê bởi thu nhập người dân không có khi mất việc làm, tiền trang trải cuộc sống không còn.
Mới đây, tỉnh Phú Yên tổ chức 30 xe khách đón hơn 1.000 người dân Phú Yên tại Bình Dương có nguyện vọng trở về quê.
Đây là đợt đón cuối của tỉnh sau 60 ngày đêm bền bỉ đưa hơn 17.000 người dân đang sinh sống.
Học tập và lao động tại các tỉnh thành phố phía Nam về địa phương cách ly an toàn.
Những nghĩa cử cao đẹp của chính quyền địa phương cùng với người dân Phú Yên đã vẹn toàn làm ấm lòng.
Những người con xa quê trong những lúc khó khăn hoạn nạn trong những ngày qua.
Để đón được hầu hết công dân có nguyện vọng trở về địa phương, Phú Yên đã chủ động huy động sự tham gia của nhiều đơn vị.
Công an, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Giao thông Vận tải, Sở Y tế, Sở Thông tin Truyền thông, tỉnh đoàn.
Thực hiện nhiều bước khép kín từ tiếp nhận thông tin, lên danh sách, tổ chức chuyến xe.
Phú Yên cũng đã cắt cử lực lượng vào các tỉnh thành phố phía Nam phối hợp với Hội đồng hương Phú Yên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hỗ trợ các thủ tục để đón người dân về Phú Yên thuận lợi, an toàn.
Người dân có hoàn cảnh khó khăn được đón về địa phương theo dõi sức khỏe và hỗ trợ suốt hành trình.
Từ ăn sáng, lấy mẫu xét nghiệm đến đưa về nơi cư trú, bố trí cách ly an toàn.
Tuy nhiên, Phú Yên cũng gặp nhiều khó khăn do số lượng người dân từ vùng dịch về quá nhiều, các khu cách ly quá tải.
Ubnd tỉnh đã họp bàn và thống nhất chỉ đạo các huyện chủ động linh hoạt để chọn các cơ sở khác để làm khu cách ly tập trung.
Như các nhà sinh hoạt văn hóa, trường học hay các cơ sở khác theo tình hình tại từng địa phương.
Mà tận dụng cho phù hợp, đảm bảo các điều kiện về cách ly y tế tập trung.
Ngoài ra, để đảm bảo quyền lợi cho người lao động tự do, Phú Yên cũng đơn giản thủ tục để người dân là lao động tự do.
Từ các tỉnh phía Nam và tp hcm về quê được hưởng chế độ.
Quyết 68, quyết định 23 một cách nhanh hơn, đúng thời điểm dịch bệnh khó khăn.
Theo quy định thì lao động tự do trong nhóm được hỗ trợ chỉ được nhận hỗ trợ một lần.
Để xác minh người đó đã nhận hỗ trợ hay chưa, cần phải có giấy xác nhận của địa phương nơi lao động tạm trú làm việc.
Đây là vướng mắc khó khăn cho người dân lao động tự do không thể quay lại thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành phía Nam để xin giấy xác nhận của chính quyền địa phương.
Tỉnh đã chỉ đạo các cơ quan chức năng, chính quyền các địa phương giải quyết các thủ tục hỗ trợ.
Theo hướng có lợi cho người dân.
Quý vị thân mến, xảy ra tình trạng người dân về quê cũng bắt nguồn từ dịch bệnh, bức bách.
Không thể chịu đựng thêm nên buộc phải về quê.
Mà khi dân về quê hương thì không thể không đón.
Các địa phương cũng đã có những giải pháp và quy định riêng để đón người dân trở về an toàn và hiệu quả.
Đảm bảo phòng chống dịch, đảm bảo được cuộc sống cho người dân.
đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.